Liên quan đến vụ cứa cổ tài xế Grab để cướp xe máy xảy ra tại quận Thủ Đức, tp Hcm.
Sau 3 ngày theo dõi thì công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã bắt được đối tượng Tạ Quang Ngọ.
Sinh năm 1990, thường trú tại tỉnh Nghệ An để làm rõ về hành vi giết người và cướp tài sản.
Trước đó, ngày 10 tháng 7, do không có tiền sử dụng ma túy, đối tượng Tạ Quang Ngọ nảy ra ý định.
Thuê xe GrabBike, sau đó lừa tài xế đến nơi vắng vẻ để cướp tài sản. Ngọ đón xe GrabBike của.
Anh Đinh Hoàng Mỹ đến khu vực trống thuộc phường Bình Chiểu, quận Thủ Đức, tp Hcm. Tại đây.
Thấy vắng người qua lại, đối tượng dùng dao đưa lên cổ khống chế tài xế để cướp chiếc xe máy.
Đem đi bán được 6 triệu đồng.
Sau khi tiếp nhận đơn trình báo vụ việc, Công an quận Thủ Đức, tp Hcm đã tung lực lượng truy bắt đối tượng.
Hành trình tìm kiếm tên hung thủ rất cam go bởi đối tượng này không đặt xe qua ứng dụng mà bắt lái xe dọc đường.
Sau khi rà soát, trích xuất camera toàn bộ tuyến đường, đồng thời sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Suốt 3 ngày liên tục, Công an quận Thủ Đức đã xác lập chuyên án bí số 719C để điều tra làm rõ.
Qua xác minh tại nhiều tỉnh thành, công an phát hiện đối tượng này đang ẩn náu tại Vũng Tàu. Em không biết cái gì ở về trên mạng hết. Từ ngày cướp xe xong bán xe em lấy tiền xong em chơi ma túy. Chơi ma túy xong là em xuống Vũng Tàu. Chứ thực sự là em không biết cái gì ở trên mạng hết. Nhưng mà xuống ở dưới đấy được một ngày, rồi ngày hôm sau em lại quay về Sài Gòn, em lại lấy ma túy.
Đây là vụ án gây chấn động dư luận bởi sự táo tợn của đối tượng Tạ Quang Ngọ.
Hành trình 72 giờ không ngủ truy bắt đối tượng nguy hiểm này cho thấy sự quyết tâm của công an quận Thủ Đức trong đấu tranh trấn áp tội phạm.
Đối tượng giết người cướp tài sản đã sa lưới pháp luật, trả lại sự bình yên cho người dân, củng cố thêm niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an.
Một đối tượng người Trung Quốc tên Ngụy Hồng Thu, sinh năm 1982, trú tại tỉnh Phúc Kiến của Trung Quốc, vừa bị công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố và bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào đêm ngày 23 tháng 5, trong khi Ngụy Hồng Thu cùng một đối tượng tên A Thanh đang rút tiền tại cây ATM gần khu vực Bixi Hạ Long.
Thì bị nhân viên bảo vệ phát hiện và báo lực lượng công an.
A Thanh trốn thoát, lực lượng chức năng thu giữ của Thu hơn 180 triệu đồng, 4 thẻ ATM, một điện thoại di động và một số giấy tờ liên quan.
Thu khai nhận qua mạng xã hội QQ có quen biết A Long không rõ lai lịch và được đối tượng này thuê sang Việt Nam sử dụng các thẻ ATM chứa tiền do lừa đảo mà có để rút chiếm đoạt.
Sau khi nhập cảnh vào Móng Cái, Thu gặp A Thanh cũng là người được A Long thuê sang rút tiền.
Cơ quan công an xác định từ ngày 2 tháng 5 đến ngày 23 tháng 5 năm 2019, Ngụy Hồng Thu và A Thanh đã sử dụng 5 thẻ ATM.
Thực hiện 8 lần rút tiền với tổng số tiền chiếm đoạt được là 565.620.000 đồng.
Nhiều người đã chuyển tiền vào bốn tài khoản.
Với tổng số tiền trên 4 tỷ đồng. Có 6 nạn nhân bị lừa đảo theo phương thức giả danh cơ quan pháp luật để đe dọa ép buộc nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, đồng thời tiến hành truy bắt những đối tượng có liên quan.
Vận chuyển trái phép thuốc nổ và kíp nổ, đối tượng Trần Tấn Anh trú tại thôn 5 xã Ea Mờ Nang, huyện Cư Mờ Ga đã bị công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Tổ công tác của phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt quả tang Trần Tấn Anh đang vận chuyển một bao tải chứa 12 kg thuốc nổ và 60 kíp nổ.
Anh khai nhận trước đó được một người đàn ông không rõ danh tính gọi điện đặt mua 12 kg thuốc nổ và 60 kíp nổ.
Anh đã mua số kíp nổ của một người lạ mặt ở thành phố Buôn Ma Thuột với giá 6 triệu đồng để bán lại kiếm lời.
Trong lúc anh đang vận chuyển đi giao hàng thì bị bắt giữ.
trong lúc anh đang vận chuyển đi giao hàng thì bị bắt giữ
Khi đang vận chuyển trái phép sừng tê giác giao cho khách, đối tượng Đinh Văn Thương sinh năm 1978, trú tại huyện Gia Viễn đã bị lực lượng công an tỉnh Ninh Bình phát hiện và bắt quả tang.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 35A 11540 do Đinh Văn Tiệp trú tại xã Gia Phương, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình điều khiển.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe có một sừng tê giác trọng lượng 0,83 kg.
Số sản phẩm động vật này được xác định là của Đinh Văn Thương, cùng chú tại huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình, là người đi cùng xe.
Khám xét khẩn cấp tại nhà ở của Đinh Văn Thương, lực lượng công an đã phát hiện và tạm giữ một số sản phẩm đóng thành bánh nghi là cao động vật.
Đêm qua và rạng sáng ngày hôm nay, khoảng 250 cán bộ chiến sĩ thuộc tổ công tác liên ngành gồm Công an thành phố Hà Nội, Cục Quản lý thị trường Hà Nội đã tiến hành kiểm tra hoạt động của các quán bar.
Trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, thu giữ hơn 10.000 quả bóng cười.
Trong nhiều tiếng đồng hồ, lực lượng liên ngành đã kiểm tra khoảng 30 cơ sở kinh doanh, chủ yếu là quán bar đang hoạt động tập trung nhiều ở các tuyến phố Hàng Buồm, Lương Ngọc Quyến, Tạ Hiện.
Thông tin ban đầu, tổ công tác thu giữ hơn 10.000 quả bóng cười và hàng chục bình khí N2O.
Nhiều rượu bia, thuốc lá không được cấp phép kinh doanh cùng dụng cụ hút xì xa.
Tổ công tác đã tổng hợp kết quả từ các mũi tấn công khác.
Hiện tổ công tác đã tạm giữ máy tính, tạm giữ công cụ vi phạm để điều tra xử lý.
Sau gần 3 năm, 3 lần trả hồ sơ, điều tra bổ sung, mới đây Tòa án Nhân dân huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã đưa ra xét xử 9 bị cáo về hành vi cố ý gây thương tích.
Do mâu thuẫn với nhóm thanh niên gồm Trần Quang Nhị, Nguyễn Văn Hòa, Nguyễn Văn Bình và Nguyễn Phan Thành Công.
Nên nhóm của Nguyễn Thành Nghĩa, Nguyễn Văn Thuẩn, Lê Thành Nhân, Đặng Viết Thịnh và Nguyễn Hải Hoàng.
Mang theo dao và kiếm tự chế đến quán tạp hóa ở thôn An Định, xã Hòa Bắc để trả thù.
Tại đây các đối tượng đã đánh nhau khiến Thuẩn bị thương tích 36%, Hòa thương tích 12.
Riêng Thịnh quá trình đánh nhau đã bị chém đứt cánh tay gây thương tích 58%.
Tòa nhân dân huyện Hòa Vang đã tuyên phạt bị cáo Nghĩa 2 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo Nhị, Hòa, Bình, Nhân và Thuẩn cùng mức án 2 năm tù, Công 1 năm tù, Hoàng và Thịnh cùng mức án 1 năm tù nhưng được hưởng án treo.
Trộm két sắt lấy đi số tài sản gần 200 triệu đồng, nhóm 4 đối tượng vừa bị công an huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk khởi tố và bắt tạm giam.
Ba đối tượng bị bắt là Nguyễn Mạnh Dũng, Nguyễn Duy Quyên và Đinh Văn Năm cùng trú tại huyện Ia Hờ Đeo.
Riêng đối tượng Công chưa rõ lai lịch cụ thể đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Trước đó vào ngày 5 tháng 7, công an huyện Ea Hờ Leo bắt Đinh Văn Năm do trộm cắp tài sản của người dân địa phương.
Tại cơ quan điều tra, Năm thừa nhận hành vi phạm tội và khai nhận trước đó đã thực hiện một vụ trộm két sắt cùng ba nghi can trên.
Cơ quan điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp Dũng, Quyên và Công để điều tra, tuy nhiên Công đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Hiện cơ quan chức năng đang truy tìm nghi can Công và đưa ba nghi can trên đến thực nghiệm tại hiện trường để xử lý theo quy định.
Một vụ trộm cắp tài sản với phương thức thủ đoạn mới vừa bị lực lượng công an tỉnh Bắc Giang triệt phá.
Đáng chú ý là đối tượng lại là tổng.
Giám đốc một công ty chuyên kinh doanh bất động sản có trụ sở tại đường Huỳnh Thúc Kháng, phường Láng Hạ, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Để hiểu rõ hơn về thủ đoạn của đối tượng, từ đó có biện pháp phòng tránh khi rơi vào tình huống tương tự.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau do phóng viên của ANTV tại Bắc Giang cung cấp.
Ngày 1 tháng 7, tại tỉnh Lào Cai, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang, Công an huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ đối tượng Phạm Văn Khoa, sinh năm 1969, ở quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, về hành vi trộm cắp tài sản.
Khoa bị lực lượng công an tóm gọn khi vừa lấy trộm tài sản trị giá hơn 100 triệu đồng tại trụ sở Thành ủy Lào Cai.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ dây cáp kích nổ, kim điện, mỏ lết bằng kim loại và nhiều tăng vật liên quan.
Trước đó, đối tượng này cũng đã vào trụ sở huyện ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang, phá cửa, lục lọi 7 phòng, lấy đi nhiều tài sản. Trên báo chí, một số cái trang báo chí công an.
Xảy ra một số cái vụ án xảy ra ở công sở là mình thực hiện theo. Điều đáng nói là để tạo vỏ bọc nhằm thực hiện trót lọt các phi vụ trộm cắp, Phạm Văn Khoa sử dụng xe ô tô biển kiểm soát 29A 70151.
Di chuyển đến các tỉnh thành phố để thăm dò, nhắm vào các cơ quan công sở.
Khi nhắm được mục tiêu, ban đêm đối tượng đỗ ô tô cách xa hiện trường, bịt biển số, sau đó nhảy qua tường rào, đột nhập vào bên trong cơ quan, sử dụng đồ nghề đã chuẩn bị sẵn để phá khóa cửa.
Hoạt động với phương thức thủ đoạn rất là tinh vi, chúng thường gây án vào ban đêm và thường không để lại dấu vết tại hiện trường.
Và khi đối tượng gây án thì có sử dụng các công cụ như là găng tay và khẩu trang, mũ bảo hiểm để bịt mặt.
Che đầu thì cái việc đối tượng hoạt động ban đêm cũng không có nhân chứng, dẫn đến việc rà soát dựng đối tượng là khó khăn.
Chúng tôi phải bám vào những cái chi tiết rất là nhỏ để dựng lên chân dung của đối tượng.
Để điều tra làm rõ chuyên án này, lực lượng công an đã gặp không ít khó khăn.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Văn Khoa khai nhận đã gây ra nhiều vụ trộm cắp trên địa bàn tỉnh Bắc Giang và các tỉnh lân cận cùng với thủ đoạn tương tự.
Vụ án trên cũng là lời cảnh báo đối với các cơ quan đơn vị.
Cần nâng cao hơn nữa ý thức trong việc bảo vệ tài sản nơi công sở.
Quan tâm tập huấn, bồi dưỡng nghiệp vụ, trang bị đầy đủ công cụ hỗ trợ cho lực lượng bảo vệ.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, khắc phục những mặt hạn chế trong canh gác, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Bốn đối tượng đang có hành vi đánh bạc ăn tiền vừa bị công an huyện Đông Hải của tỉnh Bạc Liêu đột kích và bắt quả tang.
Các đối tượng gồm Nguyễn Hoài Nghiêm, Trần Hoàng Ân, Tô Hoàng Ân cùng trú tại huyện Đông Hải của tỉnh Bạc Liêu.
Và Ngô Tấn Huy chú tại huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang bị bắt quả tang khi đang đánh bạc tại quán nước của ông Nguyễn Thanh Tuấn.
Ở ấp Hòa 1 xã Long Điền.
Lực lượng công an huyện Đông Hải đã thu giữ tang vật gồm một bộ bài tây, gần 57 triệu đồng, phơi ghi điểm và những tang vật khác có liên quan.
Được biết đây là địa điểm thường xuyên có người tham gia đánh bạc thắng thua bằng tiền.
Diễn biến mới nhất trong vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tỉnh Hà Giang.
Vào sáng ngày hôm nay thì thông tin từ Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang cho biết cơ quan này đã trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Giang.
Để yêu cầu điều tra bổ sung.
Trước đó vào ngày 25 tháng 5 năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang đã thụ lý vụ án hình sự đối với 5 bị can.
Trong đó các bị can Nguyễn Thanh Hoài, Vũ Trọng Lương bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Giang truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị can Triệu Thị Chính bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Các bị can Phạm Văn Khuông, Lê Thị Dung bị truy tố về tội lợi dụng sự ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Kết quả điều tra đã xác định tại Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tỉnh Hà Giang có 107 thí sinh được can thiệp, nâng điểm và có 210 phụ huynh của 107 thí sinh này đang sinh sống làm việc trong các cơ quan, sở, ban ngành, đoàn thể của tỉnh và làm nghề nông nghiệp, kinh doanh, lao động tự do tại tỉnh Hà Giang và một số tỉnh khác.
Theo đó, 5 bị can này đã lợi dụng sơ hở thiếu sót trong phần mềm xử lý bài thi trắc nghiệm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 để thực hiện hành vi sửa đáp án để nâng điểm cho.

kết quả điều tra đã xác định tại hội đồng thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám đã xác định tại hội đồng thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám đã xác định tại hội đồng thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám đã xác định tại hội đồng thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám đã xác định tại hội đồng thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám đã xác định tại hội đồng thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám đã xác định tại hội đồng thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám đã xác định tại hội đồng thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám đã xác định tại hội đồng thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám đã xác định tại hội đồng thi trung học phổ th
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.